Thưa quý vị, ngày 18 tháng 3 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 38.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương Trần Cẩm Tú chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Xem xét báo cáo đề nghị thi hành kỷ luật một số đảng viên vi phạm tại các đảng bộ tỉnh Vĩnh Phúc và tỉnh Quảng Ngãi.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy các ông bà Hoàng Thị Thúy Lan, Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Phúc.
Lê Duy Thành, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc; Đặng Văn Minh, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Cao Khoa, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi; Hà Hoàng Việt Phương, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Trưởng ban quản lý khu kinh tế Dung Quất và các khu công nghiệp tỉnh Quảng Ngãi đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao, trong phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, tiêu cực nhận hối lộ gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Dư luận bức xúc, ảnh hưởng sâu đến uy tín của tổ chức đảng và chính quyền địa phương, đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
Căn cứ quy định của Đảng, Ban Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị cấp có thẩm quyền xem xét thi hành kỷ luật các ông bà Hoàng Thị Thúy Lan.
Lê Duy Thành, Đặng Văn Minh, Cao Khoa, Hà Hoàng Việt Phương.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương sẽ tiếp tục kiểm tra xem xét xử lý các tổ chức đảng, đảng viên có liên quan.
Cũng tại kỳ họp, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung quan trọng khác.
Tin an ninh trật tự.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội và Công an quận Hà Đông vừa nhanh chóng làm rõ và bắt giữ nhóm cướp manh động chuyên dùng dao phóng cướp tài sản trong đêm.
Trước đó, trên mạng xã hội lan truyền đoạn video clip ghi lại hình ảnh một phụ nữ đi xe máy giữa đêm khuya tại một đoạn đường vắng được cho là trên địa bàn quận Hà Đông.
Bị một nhóm thanh niên chặn đầu xe dùng hung khí đe dọa.
Nhanh chóng vào cuộc, các trinh sát hình sự xác định vụ việc xảy ra vào 0 giờ 47 phút ngày 15 tháng 3 tại khu vực tuyến phố Lê Lợi, phường Nguyễn Trãi, quận Hà Đông.
Sau khi vụ việc xảy ra, người bị hại không trình báo.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc, Phòng Cảnh sát Hình sự và Công an quận Hà Đông đã bắt giữ 6 đối tượng gây ra vụ việc.
Thông tin ban đầu, sáu đối tượng có độ tuổi từ 16 đến 20 đều ở phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Nhóm cướp trên với thủ đoạn hết sức manh động, liều lĩnh, sử dụng hai xe máy, cầm theo hung khí là hai tuyếp sắt hàn dao phóng.
Đi trên các tuyến phố vắng người qua lại, chặn đường người đi đường để cướp tài sản.
Với phương thức này, cả nhóm đã gây ra 4 vụ cướp tài sản của người đi đường vào ban đêm tại các quận Hoàng Mai, Hai Bà Trưng và Hà Đông.
Diễn biến mới nhất về vụ việc ba cháu gái đi xuống khu vực lòng hồ nhà máy thủy điện Cần Đơn.
Thuộc địa bàn thị trấn Thanh Bình, huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước chơi, bị đuối nước và mất tích.
Đến 15 giờ chiều ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy nạn nhân cuối cùng.
Thông tin ban đầu vào khoảng 15 h ngày 17 tháng 3.
Người dân có nhìn thấy ba cháu gái sinh năm 2008, 09 điều khiển hai xe mô tô chở nhau đi vào khu vực lòng hồ nhà máy thủy điện Cần Đơn phía cửa xả nước.
Thời điểm này nước hồ cạn đến đáy nên các cháu đã đi xuống tận đáy lòng hồ chơi.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, nhà máy thủy điện Cần Đơn mở cửa xả nước ra hồ.
Sau đó người dân không còn nhìn thấy các cháu đâu nữa nên đã báo tin cho công an thị trấn.
Do mực nước sâu, mặt hồ rộng và đêm tối nên việc tìm kiếm gặp rất nhiều khó khăn.
Đến 23 h 10 phút cùng ngày mới tìm được một thi thể và đến 0 h 30 phút ngày 18 tháng 3 thì tìm vớt được thi thể thứ hai.
Sau thời gian tích cực tìm kiếm vào 15 giờ chiều ngày hôm nay, lực lượng công an cùng các lực lượng chức năng và người dân địa phương đã tìm thấy nạn nhân còn lại.
Vào sáng nay, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Bù Đốp đã đến gia đình hai nạn nhân được tìm thấy trước để thăm hỏi động viên và trao hỗ trợ ban đầu mỗi trường hợp 5 triệu đồng.
Vừa qua, các đơn vị công an trên địa bàn tỉnh Gia Lai đã đấu tranh.
Ngăn chặn nhiều vụ việc liên quan đến tình trạng một số thanh thiếu niên là người đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh.
Mua ma túy về tổ chức sử dụng và bán cho các thanh thiếu niên khác trong làng.
Được sự hỗ trợ tích cực của quần chúng, công an huyện Iapa đã bắt quả tang ba đối tượng.
Rơ Com Khô 29 tuổi, Cơ Sodet 30 tuổi và Rơ Com Cui 17 tuổi, cùng chú xã Ia Krok.
Đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Khám xét nhanh trên người các đối tượng, công an thu giữ một ống nhựa có chứa ma túy đá.
Bố mẹ nhà già cả rồi, bố thì nằm liệt giường, tôi lao động chính trong nhà.
Lúc bắt kia tôi đã nhận thức cái sai của tôi rồi và tôi đã thành khẩn khai báo với công an điều tra này kia để họ giảm nhẹ tội cho tôi ạ.
Nhóm đối tượng này là Đinh Ruất, 20 tuổi, Đinh Hùng, 23 tuổi và Đinh Thui.
Tuổi, cùng chú xã Bờ Tó, huyện Iapa, cũng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Iapa bắt khởi tố về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong quá trình tổ chức ăn nhậu tại nhà Đinh Hùng, chúng lấy ma túy thủ sẵn cùng nhau sử dụng.
Ham chơi, chơi bời nhiều quá, không nghe gia đình dạy rồi nên vào mắc sai lầm này. Tôi suy nghĩ cũng mong pháp luật là xử giảm nhẹ để sớm về với gia đình.
Mới đây, Công an huyện Đạ Đoa cũng đã bắt quả tang 9 đối tượng thanh thiếu niên người đồng bào dân tộc thiểu số có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan công an tạm giữ hình sự 4 đối tượng để tiếp tục điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan chức năng khuyến cáo các thanh thiếu niên việc sử dụng ma túy dẫn đến nghiện, từ đó sẽ phát sinh nhiều hệ lụy vi phạm pháp luật như trộm, cướp tài sản, cố ý gây thương tích, gây tai nạn giao thông.
Ngoài ra, đổ vỡ hạnh phúc gia đình, ảnh hưởng xấu đến sự bình yên của thôn làng cũng là hệ lụy của việc sử dụng ma túy và mua bán ma túy.
Sáng mai ngày 19 tháng 3, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Đỗ Anh Dũng, sinh năm 1961, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Và con trai là bị cáo Đỗ Hoàng Việt, sinh năm 1994, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Hành vi phạm tội của bị cáo Đỗ Anh Dũng thể hiện qua việc thông qua các công ty con phát hành 9 gói trái phiếu riêng lẻ để chiếm đoạt hơn 8.600 tỷ đồng của 6.600 nhà đầu tư.
Cùng bị xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản trong vụ án này là 13 bị cáo khác, theo cáo trạng của Viện Kiểm sát.
Nhân dân tối cao, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh, viết tắt là tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Có vốn điều lệ là 10.000 tỷ đồng, được bị can Đỗ Anh Dũng sáng lập từ năm 1993 để hoạt động theo mô hình tập đoàn. Đỗ Anh Dũng cho thành lập hoặc mua lại cổ phần.
Vốn góp của 45 công ty rồi chỉ định người đứng tên pháp nhân. Các công ty này đều hoạt động dưới sự chỉ đạo của Đỗ Anh Dũng.
Năm 2021, do vay nợ lớn, các dự án mới chưa thể triển khai và ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 dẫn đến việc tập đoàn Tân Hoàng Minh gặp nhiều khó khăn về tài chính, nợ vay gần 20.

Anh Dũng đã chỉ đạo con trai là Đỗ Hoàng Việt sử dụng các công ty con gian dối phát hành trái phiếu nhằm huy động tiền của tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Với nhiều thủ đoạn, Tập đoàn Tân Hoàng Minh đã huy động được gần 14.000 tỷ đồng thông qua việc phát hành, mua bán 9 gói trái phiếu trái pháp luật.
Cáo trạng xác định có hơn 6.600 khách hàng đã ký hợp đồng đầu tư trái phiếu, hợp đồng chuyển nhượng và bị tập đoàn Tân Hoàng Minh chiếm đoạt 8.600 tỷ đồng.
Trong đó Đỗ Anh Dũng giữ vai trò chủ mưu, chịu trách nhiệm về số tiền đã chiếm đoạt.
Quá trình điều tra đến nay, Đỗ Anh Dũng đã nộp lại và cơ quan điều tra Bộ Công an thu hồi tổng cộng hơn 8.600 tỷ đồng, khắc phục toàn bộ hậu quả vụ việc.
Tòa án dự kiến diễn ra trong 20 ngày.
Trên không gian mạng liên tục xuất hiện các trang có tên Cục An ninh mạng hoặc Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Để đưa thông tin khuyến cáo các thủ đoạn lừa đảo trực tuyến và biện pháp phòng chống.
Đồng thời, cung cấp các dịch vụ pháp lý hỗ trợ công dân như tư vấn lấy lại tiền lừa đảo, hỗ trợ xử lý các vụ bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cục An toàn Thông tin khuyến cáo người dân không cung cấp thông tin cá nhân cho bất kỳ ai và qua bất cứ hình thức nào.
Ngoài ra, người dân có thể kiểm tra các trang thông tin chính thống của cơ quan công an tại phần liên kết website trên cổng thông tin điện tử có địa chỉ mps.gov.vn hoặc bocôngan.gov.vn của Bộ Công an.
Theo Cục An toàn Thông tin, Công an thành phố Hà Nội gần đây liên tục cảnh báo về thủ đoạn giả danh cơ quan công an thông báo có liên quan đến mua bán trái phép chất ma túy và rửa tiền để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Cục An toàn Thông tin khuyến cáo người dân nâng cao cảnh giác, đồng thời tuyên truyền cho người thân, bạn bè về thủ đoạn lừa đảo kể trên.
Người dân không nên nghe và làm theo các yêu cầu, hướng dẫn của người lạ, không cung cấp thông tin cá nhân để tránh bị đánh cắp thông tin phục vụ cho những hành vi phạm tội của đối tượng.
Hiện nay, trên mạng người dân có thể dễ dàng tìm kiếm dịch vụ làm thay thủ tục cấp đổi giấy phép lái xe với mức phí từ 400.000 đến 600.000 đồng, tùy theo nhu cầu.
Tuy nhiên, theo Cục An toàn Thông tin, việc chọn dùng dịch vụ có thể khiến người dân rơi vào bẫy lừa đảo.
Cục An toàn Thông tin khuyến nghị người dân khi có nhu cầu xin cấp mới, đổi bằng lái xe nên tự thực hiện thủ tục theo phương thức trực tiếp tại Sở Giao thông Vận tải hoặc trực tuyến qua Cổng Dịch vụ Công Quốc gia.
Phương thức được các đối tượng lừa cung cấp dịch vụ làm visa giá rẻ sử dụng là lập website, tài khoản Facebook giả mạo các công ty xuất khẩu lao động uy tín, đăng tải hình ảnh đưa tiễn người lao động ở sân bay.
Đưa ra nhiều chương trình ưu đãi với chi phí làm visa chỉ bằng một nửa so với công ty chính ngạch.
Ham rẻ, nhiều người lao động đã sập bẫy lừa đảo.
Chuyên gia Cục An toàn Thông tin khuyên người lao động khi có nhu cầu làm visa cần tra cứu danh sách doanh nghiệp được cấp phép trên trang dolab.gov.vn của Cục Quản lý Lao động ngoài nước, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, không cung cấp số căn cước công dân, chứng minh nhân dân, mã OTP cho bất cứ ai hoặc trên bất kỳ website lạ nào.
Thời gian qua.
Nhiều người dân đã nộp tiền để được đi xuất khẩu lao động tại Hàn Quốc theo chương trình lao động thời vụ của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ du lịch L&R ở Quảng Ninh.
Cục An toàn Thông tin khuyến cáo người dân cần xác minh tìm hiểu thật kỹ qua website chính thức của các cơ quan quản lý để tránh rơi vào tình cảnh tiền mất, tật mang, dính bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Cục Quản lý Lao động ngoài nước, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng thông tin đến cuối năm 2023 mới chỉ có 12 địa phương của Việt Nam ký thỏa thuận với địa phương.
Phát hiện bắt giữ khi đang tàng trữ 23,5 kg pháo hoa nổ do Trung Quốc sản xuất trên chiếc bè mảng gắn máy đang neo đậu tại khu vực cửa sông Bắc Luân thuộc vùng biển khu Tràng Vĩ, phường Trà Cổ, thành phố Móng Cái.
Qua điều tra xác minh, lực lượng chức năng đã triệu tập thêm 3 đối tượng Trần Đình Ngà, Nguyễn Đức Thành và Trần Công Dũng cùng đang thuê trọ tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh để điều tra làm rõ.